Trước sự xuất hiện ngày càng nhiều các sự cố thương vong hàng loạt xảy ra trên địa bàn.
Ngày 1 tháng 4, Bệnh viện Lê Lợi, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức diễn tập cấp cứu.
Nhằm ứng phó với những tình huống phức tạp, đông bệnh nhân cấp cứu trong cùng một thời điểm.
Tình huống giả định được đưa ra là một vụ tai nạn giao thông lật xe khách 40 chỗ.
Ngay tại trung tâm thành phố Vũng Tàu.
Hơn 16 nạn nhân, bao gồm cả người già, phụ nữ và trẻ em đã bị chấn thương với các cấp độ khác nhau.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin cấp cứu qua tổng đài 115.
Các xe cấp cứu của bệnh viện Lê Lợi khẩn trương đến hiện trường, sơ cứu và đưa các nạn nhân về bệnh viện.
Bác sĩ Nguyễn Đình Tuấn, Phó Giám đốc Bệnh viện, trực lãnh đạo.
Cũng đã có mặt tại khoa cấp cứu để nắm tình hình và trực tiếp chỉ đạo.
Việc thường xuyên tổ chức các cuộc diễn tập cấp cứu ứng phó với tình huống thương vong hàng loạt của Bệnh viện Lê Lợi.
Thời gian qua đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao trình độ, tay nghề của đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như xử lý hiệu quả các vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mà mới đây nhất là vụ sập giàn giáo với 7 nạn nhân tại trường cao đẳng nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.